Thường trao đổi về những thông tin đăng tải trên Facebook, YouTube. Từ cuối năm 2018, do thường xuyên đọc những bài viết có nội dung xuyên tạc, chống phá Đảng nhà nước trên mạng Internet.
Nên Vũ Thị Dung, Nguyễn Thị Ngọc Dương đã bị lôi kéo chuyển hóa tư tưởng thành kẻ chống đối nhà nước.
Muốn Đảng Cộng sản và nhà nước Việt Nam sụp đổ.
Vũ Thị Dung sử dụng Facebook nhắn tin với các đối tượng cực đoan trong nước và các nhóm phản động nước ngoài.
Như Minh Vũ đang định cư tại Mỹ, trao đổi về tình hình bức xúc xã hội tại Việt Nam.
Tháng 10 năm 2018, sau khi xem video phát trực tiếp.
Nỗi lo mất nước, nỗi đau dân tộc và nghe những nội dung chống đảng, kêu gọi biểu tình.
Các bình luận chia sẻ cách thức kêu gọi, tổ chức người dân xuống đường biểu tình.
Dung đã nảy sinh tư tưởng ủng hộ bằng cách tham gia viết tờ rơi.
Bàn bạc thống nhất đưa Nguyễn Thị Ngọc Sương cầm đi giải tại 4 điểm tại thị trấn Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Tạo ra mất cái niềm tin của người dân, rồi gây chia rẽ cái khối đại đoàn kết dân tộc. Trong khi đó, cũng từ các thông tin đọc được trên mạng xã hội,
Đoàn Viết Hoan và đồng bọn lại thực hiện hành vi manh động hơn. Đây là 12 clip chế tạo bom mà các đối tượng đã tạo đường dẫn, tải về.
Tiếng vang. Trung, Hoan và một số đối tượng khác đã nhiều lần gặp nhau, đề xuất dùng thuốc nổ đánh trụ điện.
Hoặc sử dụng xe tự chế gây cháy làm ùn tắc giao thông.
Đoàn Viết Hoan đã trực tiếp nhận số tiền 350 USD do Lisa Phạm gửi để thực hiện các kế hoạch này.
Trước đó cũng chính Lisa Phạm là kẻ chủ mưu cầm đầu tổ chức cho các đối tượng Nguyễn Đức Sinh.
Thái Hẳn Phong, Vũ Mông Phong trực tiếp thực hiện các vụ nổ bom xăng tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Và đốt kho giữ xe vi phạm.
Của công an thành phố Biên Hòa. Hai nhóm này nó gặp.